Tình trạng nắng nóng kéo dài kết hợp với gió Tây Nam thổi mạnh đang khiến cho nguy cơ cháy rừng tại nhiều tỉnh miền Trung, trong đó có tỉnh Quảng Trị đang lên tới mức báo động.
Chỉ trong vòng vài tháng qua, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã xảy ra hàng chục vụ cháy rừng lớn nhỏ và gây thiệt hại nặng tới hàng trăm hecta rừng.
Hiện địa phương đang nỗ lực triển khai các giải pháp nhằm phòng chống cháy rừng.
Đầu tháng 6 năm 2019, một vụ cháy rừng đã thiêu rụi hơn 24 hectare rừng trồng của người dân tại xã Hải Trường, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Theo chính quyền địa phương, do nắng nóng kéo dài nên thực bì rất dễ bắt lửa. Vì vậy, chỉ cần sơ suất nhỏ của người dân có thể gây cháy rừng trên diện rộng bất cứ lúc nào.
đầu tháng sáu năm hai nghìn mười chín một vụ cháy rừng đã thiêu dụi hơn hai mươi bốn hectare rừng vì vậy chỉ cần sơ suất nhỏ của người dân có thể gây cháy rừng trên diện rộng bất cứ lúc nào
Đến ngày 15 tháng 7, trên địa bàn đã xảy ra 54 vụ cháy rừng với tổng thiệt hại cháy hơn 63 hectare rừng. Đặc biệt, chỉ trong vòng một tháng tính từ ngày 15 tháng 6 đến ngày 15 tháng 7 đã có 43 vụ cháy rừng.